Thưa quý vị, thuốc điều trị COVID-19 đang trở thành một mặt hàng hot.
Được nhiều người săn lùng và mặc cho nguồn gốc và chất lượng thực sự của các sản phẩm này.
Không có ai đứng ra đảm bảo.
Và đến thời điểm hiện tại, Bộ Y tế vẫn chưa cấp phép nhập khẩu.
Và lưu hành các loại thuốc điều trị covid mười chín trên thị trường.
Sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên antv.
Không khó để tìm những chợ thuốc trên không gian mạng như thế này.
Đủ các loại thuốc điều trị covid mười chín.
Trong đó có mặt hàng hot nhất là Monupiravir.
Được quảng bá xuất xứ ở Ấn Độ hoặc Mỹ.
Tuy nhiên, về chất lượng thì không thể kiểm chứng.
Molnupiravir này.
những người bán thuốc cũng sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi